Mở đầu chương trình là tác phẩm Về Thành Nam của nhạc sĩ Quang Hiển do ca sĩ Ngọc Ký thể hiện.